Nơi mà cán bộ chiến sĩ đồng bào phải vượt qua khó khăn để mà góp phần trực tiếp bảo vệ chủ quyền thiêng liêng của Tổ quốc chúng ta.
Trong thời gian tới thì Bộ đội Biên phòng tỉnh tiếp tục quán triệt tốt cái chương trình mái ấm chiến sĩ nơi biên giới.
Làm tốt công tác tuyên truyền vận động cấp ủy chính quyền địa phương và các ban ngành đoàn thể trong và ngoài tỉnh.
Cùng tham gia hỗ trợ về mọi mặt, về vật lực cũng như là về vật chất, tinh thần, nguồn lực.
Đặc biệt là chúng tôi tuyên truyền vận động anh em tham gia đóng góp về công sức cũng như là giúp đỡ về tiền để các anh em.
Giúp anh em trong việc mà xây nhà và thực hiện cái chương trình mái ấm.
Có thể nói chương trình hỗ.
Xây dựng mái ấm cho chiến sĩ người nghèo nơi biên giới của Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Thành phố Hồ Chí Minh có ý nghĩa nhân văn sâu sắc.
Đã kịp thời động viên giải quyết khó khăn cho các gia đình quân nhân về nhà ở, sớm ổn định cuộc sống, yên tâm công tác.
Hoàn thành tốt nhiệm vụ bảo vệ chủ quyền an ninh biên giới quốc gia.
Ngày 25 tháng 8 tại thành phố Hạ Long, Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh và Tập đoàn FLC tổ chức khởi công xây dựng trường Đại học FLC.
Theo tiêu chuẩn quốc tế, hoạt động theo mô hình phi lợi nhuận tại Quảng Ninh.
Trường đại học FLC có quy mô 50 ha, được xây dựng trên khu đất là bãi thải mỏ của ngành than tại thành phố Hạ Long.
Dự án có tổng vốn đầu tư gần 4.000 tỷ đồng, được định hướng trở thành trường đại học đa ngành, đa lĩnh vực.
Gắn liền với việc phát triển mô hình đào tạo toàn diện đầu tiên tại Quảng Ninh.
Trường đặt mục tiêu đạt xếp hạng QS Rating và kiểm định ASEAN University Network.
Xếp hạng AACSB đối với các chương trình quản trị kinh doanh trong thời gian ngắn nhất.
Giúp học viên được học tập trong môi trường giáo dục bài bản.
Trường dự kiến tuyển sinh mùa đầu tiên vào cuối năm 2020 với quy mô tuyển sinh ban đầu là 600 sinh viên.
Tăng lên 6.100 sinh viên vào năm 2024 và 10.000 sinh viên vào năm hai nghìn hai mươi.
Mặc dù cơ thể có khiếm khuyết hay sức khỏe không được bình thường.
Nhưng những người khuyết tật luôn cố gắng vượt qua số phận, làm giàu cho bản thân cũng như đóng góp cho xã hội.
Nhằm góp phần bảo vệ môi trường chung.
Tại Hà Nội, các thanh niên khuyết tật đã tích cực tham gia vào các hoạt động bảo vệ môi trường.
Bằng cách tổ chức các hoạt động nâng cao nhận thức và thay đổi hành động về tác hại của các chất thải.
Như túi ni lông và chất thải nhựa.
Theo đó, các thanh niên khuyết tật trong câu lạc bộ thanh niên khuyết tật quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Đã tổ chức nhiều hoạt động như tập huấn tìm hiểu về tác hại túi ni lông cho thanh niên khuyết tật.
Đặc biệt là phụ nữ khuyết tật để thay đổi thói quen sử dụng túi ni lông thường ngày.
Tổ chức thử thách 30 ngày giảm thiểu sử dụng túi ni lông hoặc chất thải nhựa.
Tổ chức cuộc thi ảnh về thay đổi của bản thân trong sử dụng túi ni lông bảo vệ môi trường.
Theo thống kê, mỗi năm các đại dương phải hứng chịu khoảng 8 triệu tấn rác thải nhựa.
Và có tới hơn một nửa trong số rác thải này đến từ 5 quốc gia châu Á, trong đó có Việt Nam.
Vì vậy, nhằm chung tay bảo vệ môi trường, trên cả nước, các câu lạc bộ thanh niên khuyết tật.
Hội người khuyết tật các cấp cũng đã tổ chức nhiều chương trình thiết thực và ý nghĩa.
Nhằm giáo dục, cảm hóa và thể hiện sự quan tâm chăm sóc của xã hội đối với những thanh niên lầm lỡ.
Tự tin hơn để hòa nhập với cộng đồng, vừa qua Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam tỉnh Lâm Đồng.
Phối hợp với Ban Giám thị trại giam Đại Bình, Cục C10 Bộ Công an tổ chức chương trình.
Thắp sáng ước mơ hoàn lương năm hai nghìn hai mươi.
Tại đây, đội ngũ y bác sĩ trường Cao đẳng Y tế Lâm Đồng đã khám chữa bệnh, phát thuốc miễn phí.
Cho 200 phạm nhân, tổ chức giao lưu bóng đá, bóng chuyền, tổ chức các trò chơi dân gian.
Và tham gia chương trình văn nghệ Khát vọng hoàn lương.
Qua đây, các phạm nhân đã chia sẻ khát khao những thuận lợi khó khăn để trở về con đường hoàn lương.
Năm nào thì Ban Giám hiệu Hội đồng Bộ cũng tổ chức nhiều phong trào hoạt động.
Mang lại những ý nghĩa nhân văn tích thực, thiết thực cho các anh phạm nhân.
Ngoài những cái phong trào văn hóa, văn nghệ thì cái việc phối hợp với là Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam.
Tỉnh Lâm Đồng cũng mang lại cho phạm nhân rất nhiều cái sự bổ ích về mặt tinh thần.
Phạm nhân phấn khởi tinh thần, làm cho phạm nhân hết sức cảm động.
Ngoài cái tinh thần ra thì quan trọng nhất về cái đời sống văn hóa tinh thần thì ban giám thị đều quan tâm tới.
Nên là phạm nhân chúng tôi cũng đã cố gắng.
Thì đáp lại sự quan tâm của ban giám thị hội đồng cán bộ.
Cố gắng nỗ lực học tập, cải tạo tốt hơn trong thời gian tới.
Nhằm khích lệ động viên tinh thần cho các phạm nhân.
Ban tổ chức đã tặng 50 phần quà cho các phạm nhân có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Và 30 phần quà cho các phạm nhân có ý thức cải tạo tốt, quyết tâm rèn luyện, sửa chữa lỗi lầm.
Hoạt động này nó có cái ý nghĩa là hết sức quan trọng.
Giúp cho phạm nhân xóa đi những mặc cảm tội lỗi, tích cực học tập cải tạo, chấp hành pháp luật, nội quy, yên tâm cải tạo.
Để được hưởng cái chính sách khoan hồng của Đảng, Nhà nước để sớm được trở về đoàn tụ với gia đình.
Làm lại cuộc đời, trở thành một công dân có ích cho xã hội.
Qua 10 năm phối hợp thực hiện chương trình Thắp sáng ước mơ hoàn lương giữa Hiệp hội Thanh niên Việt Nam tỉnh Lâm Đồng.
Với ban giám thị trại giam Đại Bình, Cục C10 Bộ Công an cho thấy.
Chương trình đã thể hiện sự quan tâm chia sẻ đối với các phạm nhân trong độ tuổi thanh thiếu niên.
Đang học tập, lao động cải tạo trong trại.
Qua đó động viên khuyến khích các phạm nhân phấn đấu học tập, cải tạo.
Sớm nhận được sự khoan hồng của Đảng và Nhà nước để trở về đoàn tụ với gia đình.
Tái hòa nhập cộng đồng và trở thành người có ích cho xã hội.
Trong phần tiếp theo của chương trình.
Tuần lễ tưởng nhớ Lưu Quang Vũ.
Xử lý gần 15.000 lái xe vi phạm nồng độ cồn.
Thưa quý vị, Lưu Quang Vũ, Xuân Quỳnh.
Đôi vợ chồng nghệ sĩ duy nhất ở Việt Nam cho đến lúc này.
Cùng được nhận giải thưởng Hồ Chí Minh.
Dù không may mất sớm, nhưng cả hai đã kịp để lại nhiều di sản văn chương.
Và tinh thần cho thế hệ sau này.
Để tưởng nhớ hai cố nghệ sĩ tài hoa này.
Tuần lễ mang tên Xuân Quỳnh Lưu Quang.
Mây Trắng Vẫn Bay Về hiện đang được tổ chức tại Hà Nội.
Nơi thu sang, mây trắng vẫn bay về.
Được lấy cảm hứng từ tinh thần và di sản thơ.
Của hai cố nhà thơ Xuân Quỳnh, Lưu Quang Vũ.
Dự án được thực hiện bởi những người hâm mộ.
Từ đóng góp cá nhân và ủng hộ của công chúng.
Sự kiện được bảo trợ bởi Ơ Kìa Hà Nội Aspay.
Và là dự án phi lợi nhuận.
Nhằm kết nối cộng đồng với nghệ thuật.
Kết nối nghệ sĩ với công chúng.
Ý tưởng về việc đó đến rất là nhanh.
Sau một cái chuyến có cơ hội được thăm.
Cái căn nhà 6 mét vuông của anh Vũ và chị Quỳnh.
Và hôm đấy tôi đã trải qua một cái cơn chấn động.
Và tôi nghĩ rằng là mình phải làm một cái gì đó.
Thế và sau đó thì chúng tôi làm một cái đêm thơ.
Thế nhưng mà kết thúc cái đêm thơ đấy.
Thì chúng tôi nhận ra rằng cái tinh thần.
Trong thơ của Lưu Quang Vũ và trong thơ của Xuân Quỳnh.
Nó xứng đáng để chúng tôi cùng nhau.
Truyền cái cảm hứng cho nhau trong sáng tác.
Và xe sẽ chứ cho ngày 29 tháng.
Cho cái tuần lễ 29 tháng 8 này.
Cũng là cái kỷ niệm cái ngày mất của anh chị.
Thì nó đã sinh ra là bởi vì mong muốn ấy.
Kéo dài và nối dài cái tinh thần.
Di sản văn chương của các anh chị.
Đây là chuỗi sự kiện văn hóa nghệ thuật.
Bao gồm các hoạt động văn chương.
Mỹ thuật, điện ảnh, âm nhạc.
Trong đó có các sáng tác, buổi diễn.
Triển lãm, tọa đàm đều được lấy cảm hứng.
Từ các tác phẩm và tinh thần.
Của hai nhà thơ tài hoa.
Tuần tưởng nhớ Xuân Quỳnh, Lưu Quang Vũ.
Khai mạc bằng triển lãm tranh tượng.
Xe sẽ chứ, vào sáng nay ngày 25 tháng 8.
Với sự góp mặt của 11 nghệ sĩ.
Ý tưởng chủ đạo của triển lãm.
Là các tác phẩm được sáng tác.
Chọn lọc dựa trên nguồn cảm hứng.
Từ di sản văn chương và tinh thần.
Của Xuân Quỳnh và Lưu Quang Vũ.
Nghĩ về hai tác giả nhà thơ.
Nhà biên kịch của một cái thời đấy.
Thì rất là hứng khởi.
Cái sự ngưỡng mộ họ.
Nó lớn lắm.
Mình cũng dành thời gian.
Rất là tâm huyết.
Để vẽ cái bức tranh của mình.
Tương tác với cả cái.
Đời sống văn chương nghệ thuật của họ.
Theo ban tổ chức, đêm sự kiện chính.
Sẽ diễn ra vào tối ngày 29 tháng 8.
Với sự tham gia của các nghệ sĩ.
Và khách mời đến từ các ngành nghệ thuật.
Khác nhau như văn học, sân khấu.
Âm nhạc, điện ảnh, mỹ thuật.
Ngoài ra, tuần lễ tưởng nhớ.
Nghệ sĩ Xuân Quỳnh, Lưu Quang Vũ.
Từ nay đến hết ngày 1 tháng 9.
Còn có nhiều hoạt động khác như.
Trình chiếu bộ phim tài liệu Lưu Quang Vũ Xuân Quỳnh.
Gửi lại, đêm nhạc thể nghiệm.
Vũ và Mưa, giới thiệu các sáng tác.
Của nghệ sĩ Chí Minh.
Lấy cảm hứng từ các bài thơ mưa.
Của Lưu Quang Vũ, đêm guitar.
Cổ điển Vườn trong phố.
Chương trình Hòa âm dân gian Israel Việt Nam.
Do Đại sứ quán Israel.
Và Trung tâm Tổ chức Biểu diễn Nghệ thuật.
Và sự kiện văn hóa, Bộ Văn hóa Thể thao.
Và Du lịch phối hợp tổ chức.
Vừa diễn ra tại Hà Nội.
Trong khuôn khổ các chương trình giao lưu.
Giới thiệu văn hóa nghệ thuật hàng năm.
Của Israel tại Việt Nam.
Tại đêm trình diễn.
Nhóm dân vũ Israel Hora Semes.
Đã mang đến cho khán giả Hà Nội.
Những tiết mục múa và nhảy truyền thống.
Đầy năng động. Các chủ đề đa dạng.
Từ dân gian đến đương thời.
Được hơn 20 nghệ sĩ thể hiện.
Đem đến một góc nhìn vui nhộn về cuộc sống.
và văn hóa của người dân Israel.
Trong chương trình, nhóm nhạc.
Che nứa sức sống mới của Việt Nam.
Dưới sự chỉ huy của nhạc trưởng Đồng Quang Vinh.
Cũng trình diễn các bản nhạc Tây Nguyên.
Trịnh Công Sơn và cổ điển.
Bằng các nhạc cụ truyền thống.
Buổi biểu diễn nằm trong khuôn khổ các chương trình giao lưu.
Giới thiệu văn hóa nghệ thuật hàng năm.
Của Israel tại Việt Nam với mong muốn.
Đưa người dân hai nước lại gần nhau hơn.
và xây dựng tình cảm gắn kết hơn.
giữa giới nghệ thuật hai bên.
Với những tiềm năng về thắng cảnh.
Văn hóa ẩm thực độc đáo.
Mang đậm nét bản sắc văn hóa truyền thống.
Đã và đang được huyện Ca Bang.
Nơi đại ngàn Gia Lai biến thành thế mạnh.
Không chỉ hình thành được các chuỗi liên kết.
Trong sản xuất, tạo đầu ra ổn định.
Cho các loại nông lâm sản ở địa phương.
Mà còn thúc đẩy phát triển du lịch.
Của vùng đất nơi đại ngàn này.
Trong tiếng cổng chiêng.
Âm vang giữa núi rừng.
Một di sản văn hóa.
Phi vật thể đại diện của nhân loại.
Ngày hội du lịch của huyện Ca Bang.
Giờ đã trở thành dấu ấn ở đại ngàn.
Hòa với đó là những điệu múa hát.
Của các loại nhạc cụ dân tộc.
Của 20 dân tộc anh em sinh sống.
Tạo nên một nét văn hóa.
Truyền thống đậm đà bản sắc. Huyện xác định phát triển du lịch là một ngành kinh tế mũi nhọn trong tương lai, nhằm để khai thác các cái tiềm.
Những dịp này còn để người dân.
Các làng xã giới thiệu đến du khách.
Cần sa, những sản phẩm đặc trưng.
Của địa phương. Từ rượu ghè.
Rau dớn, gạo đen đến các loại.
Dược liệu phong phú của núi rừng.
Đặc biệt với việc định hướng phát triển du lịch.
Của địa phương, người dân nơi đây.
Cũng đã dần thay đổi nhận thức.
Trong việc phát triển kinh tế.
Cái sản phẩm này là.
Trước kia là của.
Dân làng tự làm.
Nhưng mà đây thì nó mai một.
Thì chúng tôi lại khôi phục lại.
Từ cái nguyên liệu, từ cái men rừng.
Từ cái phong tục tập quán.
Từ đầu năm đến nay.
Đã có trên 15 lượt khách.
Tham quan du lịch đến vùng đất này.
Với những định hướng phát triển.
Huyện Ca Bang tiếp tục giữ gìn bản sắc văn hóa.
Các dân tộc, khai thác hiệu quả.
Các tour du lịch văn hóa, lịch sử, sinh thái.
Đồng thời kêu gọi thu hút.
Các nhà đầu tư, du khách đến với địa phương.
Từ đó nhằm khai thác.
Tiềm năng về du lịch nhằm đẩy mạnh.
Phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn tỉnh.
Thưa quý vị, hiện nhiều bệnh viện.
Như Bệnh viện Bạch Mai, Bệnh viện.
Bệnh nhiệt đới Trung ương, Bệnh viện Hà Đông.
Vừa đồng loạt lên tiếng cảnh báo.
Tình trạng người nhà bệnh nhân cố ý.
Làm trái với quy định của bệnh viện.
Một số người còn tỏ ra không hợp tác.
Chống đối với yêu cầu của nhân viên y tế.
Trong quá trình đến thăm.
Chăm sóc bệnh nhân. Những hành động này.
Đang làm gia tăng nguy cơ nhiễm khuẩn bệnh viện.
Đã từng gây ra hậu quả nặng nề.
Cách đây không lâu. Bên cạnh đó.
Là gia tăng nguy cơ kháng kháng sinh.
Của các loại siêu vi khuẩn, đa vi khuẩn.
Cố ý ở lại phòng bệnh nhân.
Dù biết quy định là không được phép.
Phòng cách ly nhưng ra vào thường xuyên.
Lại không trang bị dụng cụ khử trùng.
Biển thông báo để rõ ràng, nhân viên.
Bệnh viện nhắc nhở nhiều lần nhưng vẫn bất chấp.
Dép không thay, tay không rửa.
Áo mũ khử trùng cũng không mặc.
Đó là những hành động thường xuyên.
Diễn ra của một số người nhà bệnh nhân.
Tại các bệnh viện, mặc dù được các bác sĩ.
Nhân viên y tế cảnh báo nhắc nhở, nhưng họ.
Vẫn bất chấp không tuân thủ quy định.
Hành động này tưởng chừng như vô hại.
Tuy nhiên nó lại tạo ra yếu tố nguy cơ.
Làm nhiễm khuẩn bệnh viện vô cùng nguy hiểm.
Bên cạnh đó là gia tăng tình trạng kháng kháng sinh.
Của các loại siêu vi khuẩn, đa vi khuẩn.
Người nhà chỉ biết là.
Tôi có bệnh nhân ở đây.
Là tôi phi vào.
Dép không thay.
Tay không sát khuẩn.
Ăn tại bàn, ngủ tại giường.
Được nhắc nhở rất nhiều nhưng vẫn ra vào.
Tùy tiện dẫn tới.
Tình trạng nhiễm khuẩn trong đấy.
Khá trầm trọng.
Những cái nhiễm khuẩn bệnh viện thì chúng ta.
Cứ hiểu một cách đơn giản thôi.
Đó là những cái vi khuẩn bệnh viện.
Là những vi khuẩn nó đã chịu đựng.
Rất nhiều các cái kháng sinh.
Mà nó còn sống sót được.
Thì nếu nhiễm vào một người bệnh.
Nó sẽ rất khó điều trị.
Phòng cách ly thường là những bệnh nhân.
Có bệnh lý nặng, nếu tình trạng người nhà bệnh nhân.
Cứ vô ý thức, không tuân thủ quy định.
Thì sẽ càng làm cho bệnh tình của bệnh nhân trở nên khó chữa hơn.
Vì lây nhiễm các loại vi khuẩn kháng thuốc.
Đừng gây khó cho nhân viên y tế.
Ứng xử văn minh, tôn trọng quy định của cơ sở y tế.
Để bảo vệ sức khỏe cho bệnh nhân.
Đang được điều trị.
Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết.
Sau một tháng đồng loạt ra quân tổng kiểm soát.
Xe ô tô chở khách, ô tô vận tải.
Container và xe mô tô.
Từ ngày 15 tháng 7 đến ngày 14 tháng 8.
Lực lượng cảnh sát giao thông cả nước.
Đã phát hiện và lập biên bản xử lý.
Gần 315.000 phương tiện.
Vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Tước giấy phép lái xe hơn 47 trường hợp.
Tạm giữ hơn 21 phương tiện.
Số tiền phạt thu được sau một tháng.
Gia quân là gần 160 tỷ đồng.
Đặc biệt qua công tác kiểm tra.
Lực lượng cảnh sát giao thông cả nước.
Đã xử lý hơn 14.700 trường hợp.
Vi phạm nồng độ cồn.
Và phát hiện 160 trường hợp.
Tài xế sử dụng ma túy.
Từ nay đến cuối năm, cảnh sát giao thông cả nước.
Sẽ tiếp tục huy động lực lượng phương tiện.
Thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ, công cụ hỗ trợ.
Để tiếp tục phối hợp tổ chức.
Xử lý nghiêm các vi phạm là nguyên nhân.
Trực tiếp gây ra tai nạn giao thông.
Không để xảy ra tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Nhiệm vụ trước mắt là bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Trật tự xã hội dịp nghỉ lễ Quốc khánh.
Mùng 2 tháng 9.
Và triển khai chương trình tháng cao điểm an toàn giao thông.
Cho học sinh đến trường tháng 9.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình Thời sự sáng nay.
xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại